Sáng ngày 23 tháng 4, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến bước đầu về dự thảo báo cáo kết quả giám sát chuyên đề.
Việc thực hiện chính sách pháp luật về bảo đảm trật tự an toàn giao thông từ năm 2009 đến hết năm 2015.
Dự thảo báo cáo kết quả giám sát chỉ ra việc xây dựng, nâng cấp, cải tạo hệ thống đường bộ cao tốc.
Quốc lộ và các tuyến đường địa phương chưa thực sự bám sát quy hoạch đã được phê duyệt.
Hệ thống tín hiệu vẫn còn lạc hậu, bố trí chồng chéo, lãng phí, kết nối kém của hệ thống camera giám sát.
Trang thiết bị tại các đường ngang chưa đáp ứng yêu cầu bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Nguồn vốn chi thường xuyên được bố trí cho công tác quản lý bảo trì đường bộ còn thấp.
Khoảng từ 10.000 đến 12.000 tỷ đồng mỗi năm, chỉ đáp ứng khoảng 40% nhu cầu đối với hệ thống quốc lộ nói chung.
Trong công tác đăng kiểm còn để xảy ra sai sót, sai phạm, thậm chí nhiều sai phạm đến mức phải truy cứu trách nhiệm hình sự.
Công tác quản lý đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe tuy có nhiều đổi mới nhưng chất lượng kết quả vẫn còn hạn chế.
Vẫn còn hiện tượng xe chở hàng quá tải trọng quy định, xe chở quá số lượng hành khách, hiện tượng giành khách chạy ẩu thu giá cước cao trong dịp lễ Tết.
Bên cạnh đó, kết quả kiềm chế và làm giảm tai nạn giao thông chưa vững chắc.
Tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng vẫn xảy ra và còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ gia tăng.
Công tác xử lý vi phạm chưa đạt được mục tiêu, mọi vi phạm đều phải được phát hiện xử lý kịp thời, nghiêm minh.
Vẫn còn hiện tượng tiêu cực trong hoạt động xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông đường bộ.